Trên cơ sở nhiều yếu tố thuận lợi, Trung tâm Thông tin và Dự báo Kinh tế Xã hội Quốc gia vừa điều chỉnh dự báo tăng trưởng kinh tế năm 2018 lên 6.
Theo đánh giá của Trung tâm Thông tin và Dự báo Kinh tế Xã hội Quốc gia, tiếp tục xu hướng tích cực của năm 2000.
Các chỉ số kinh tế quý 1 năm 2018 có bước tiến bộ vượt bậc trên nhiều lĩnh vực.
Đây là điểm nổi bật so với nhiều năm trở lại đây.
Cùng với sự phục hồi của lĩnh vực nông nghiệp, sự tăng trưởng vượt bậc của ngành công nghiệp chế biến, chế tạo.
Với mức tăng 2 tháng đầu năm trên 17% vẫn là yếu tố chính đóng góp vào mức tăng trưởng chung của quý 1.
Trên cơ sở tăng trưởng GDP quý 1 năm 2018 dự kiến đạt 6,23%, tăng mạnh so với mức 5,15% của cùng kỳ năm ngoái.
Tốc độ tăng trưởng GDP năm 2018 được trung tâm điều chỉnh dự báo lên 6,8.
Tức là cao hơn tới 12 điểm phần trăm so với kịch bản đưa ra vào hồi cuối năm 2017 là 6,.
Đáng chú ý, kịch bản tăng trưởng cơ sở các quý được NCIF nhận định là sẽ tăng dần đều chứ không có sự chênh lệch nhiều như năm 2000.